Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có 6 khu công nghiệp thu hút đông đảo lực lượng công nhân lao động trong tỉnh và ngoại tỉnh đến sinh sống làm việc.
Nhằm bảo đảm an toàn an ninh trật tự cũng như vệ sinh môi trường tại các khu nhà trọ của công nhân lao động đã hình thành mô hình tổ công nhân tự quản.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là mô hình tổ công nhân tự quản khu nhà trọ thứ hai trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên do Liên đoàn Lao động thành phố Sông Công.
Thành lập tại phường Bắc Quang từ tháng 5 năm 2016 với mục đích đưa công đoàn đến gần với người lao động hơn.
Và chăm lo đời sống cho người lao động sau giờ làm việc tại các doanh nghiệp.
Ở đây các công nhân thì khắp mọi nơi đến, thì mỗi người một nơi đến thì tồi tụ lại thì tự mình xây dựng lên một cái khu nhà trọ tự quản để bảo đảm an ninh.
Qua đó thì các công nhân được xiết lại gần nhau hơn.
Thứ bảy, chủ nhật hoặc là có những ngày nghỉ này thì là.
Chị em có thể ngồi với nhau tâm sự và có những công việc gì thì chia sẻ đỡ đần nhau.
Tôi thì được giao cho làm tổ trưởng ở khu trọ tự quản này.
Thì tôi sẽ kiểm tra an ninh bảo đảm cho tất cả anh chị em ở trong khu vực.
Mà thường xuyên là đôn đốc các làm công việc là vệ sinh gọn gàng, không bày biện ra, giữ gìn an ninh trật tự.
Mô hình tổ công nhân tự quản thành lập và hoạt động dựa trên tinh thần tự nguyện tham gia.
Đóng góp kinh phí của công nhân tại khu nhà trọ.
Tạo sự gắn kết giữa các công nhân trong mái nhà chung.
Để hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống.
Thực hiện tốt các chính sách pháp luật của nhà nước.
Xây dựng lối sống lành mạnh, môi trường xanh sạch đẹp, đẩy lùi các tệ nạn xã hội.
Sau 2 năm hoạt động thì chúng tôi thấy rằng là cái mô hình này đã để lại rất nhiều những hiệu quả tốt đẹp.
Đời sống của công nhân trong các khu nhà trọ thì được anh chị em công nhân là chia sẻ với nhau.
Thông qua các buổi sinh hoạt tổ tự quản.
Thì các bạn công nhân đã trao đổi với nhau.
Về những vấn đề liên quan đến pháp luật lao động, liên quan đến các chế độ chính sách.
Và bên cạnh đó thì tổ công nhân tự quản cũng đã tổ chức các chương trình.
Để chăm lo cho chính con em của họ trong các khu nhà trọ.
Ví dụ như là tổ chức trung thu cho các cháu.
Đây là một mô hình thiết thực cần được nhân rộng.
Thông qua đó, các tổ chức công đoàn sẽ nắm bắt được tâm tư.
Nguyện vọng và những bức xúc nảy sinh trong quá trình làm việc của người lao động.
Để từ đó kịp thời có phương hướng giải quyết phù hợp.
Góp phần hạn chế đình công, ngừng việc tập thể.